Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, Văn phòng đăng ký Liên bang Mỹ đã chính thức công bố văn bản luật từ Cục Kiểm tra An toàn Thực phẩm thuộc Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ về việc công nhận Việt Nam là quốc gia đủ điều kiện xuất khẩu sản phẩm cá và cá da trơn sang Hoa Kỳ.
Cụ thể, sản phẩm cá và cá da trơn xuất khẩu từ Việt Nam, ngoài việc được cơ quan thẩm quyền Việt Nam chứng nhận đủ điều kiện, sản phẩm nhập khẩu sẽ tiếp tục được Cục Kiểm tra An toàn Thực phẩm Mỹ kiểm tra lại tại các điểm nhập cảnh của Mỹ.
Tình trạng nguyên vẹn của container, sản phẩm bảo đảm không có hư hại trong quá trình vận chuyển, ghi nhãn, giấy chứng nhận phù hợp.
Theo thống kê của Cục Kiểm tra An toàn Thực phẩm Mỹ, trong 5 năm từ 2014 đến 2018, 91,2% tổng lượng cá và cá da trơn nhập khẩu vào Mỹ là từ Việt Nam.
Việc Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ chính thức công nhận tương đương hệ thống kiểm soát an toàn thực phẩm cá da trơn của Việt Nam xuất khẩu sang Hoa Kỳ là kết quả tích cực và cũng là thời cơ cho ngành thủy sản Việt Nam tăng trưởng xuất khẩu.